Thưa quý vị, cây anh túc hay còn gọi là cây thuốc phiện, hiện nay tại Việt Nam và một số nước trên thế giới đã cấm trồng loại cây này.
Vì trong cây có chứa các chất như morphine, codeine, nicotine, papaverine là các chất sử dụng nhiều sẽ gây nghiện và có tác hại trực tiếp lên cơ thể người.
Và vừa qua, hai nhà dân tại thôn Điềm Tây, xã Minh Phượng, huyện Tiên Lữ đã bị công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên kiểm tra phát hiện trồng cây anh túc tại nhà.
Kiểm tra tại nhà ông Nguyễn Hữu Danh và nhà ông Phạm Văn Dông, lực lượng công an phát hiện một vườn cây 14 m hai đang được nhân giống và 20 cây anh túc đã ra hoa quả.
Hiện công an huyện Tiên Lữ đã thu giữ toàn bộ số cây chứa chất gây nghiện trên, tiến hành giám định xử lý theo quy định của pháp luật.